Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, tiếp tục thông tin về vụ sập hầm than ở Tân Lạc, Hòa Bình.
Trong sáng nay ngày 22 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã tìm kiếm xong toàn bộ tuyến hầm chính và hầm ngang.
Nhưng vẫn chưa tìm thấy nạn nhân mất tích cuối cùng.
Theo nhận định của các đơn vị cứu hộ, nhiều khả năng người mất tích sẽ nằm ở một trong hai hầm thượng.
Tuy nhiên, hầm 1 đã khai thác và lấp đá từ trước khi sự cố bục nước xảy ra.
Do đó, nạn nhân mất tích có thể sẽ mắc kẹt ở hầm thượng 2.
Việc tìm kiếm ở tầng thượng 2 đang gặp nhiều khó khăn vì có thể phải chuyển một lượng đất đá rất lớn.
Cộng với nguy cơ sạt lở cao vì đất đã ngấm nước nhiều ngày.
Nếu việc tìm kiếm ở hầm thượng 2 không thành công, lực lượng cứu hộ sẽ nhanh chóng tìm kiếm ở hầm thượng 1.
Trước đó ngày 18 tháng 11, tốp công nhân gồm 7 người đang khai thác ở mỏ than Tân Sơn thì bất ngờ hầm lò bị sập.
Trong đó 4 người đã kịp chạy ra ngoài, còn 3 người khác bị mắc kẹt trong hầm lò.
Đến cuối giờ chiều qua ngày 21 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận được vị trí một nạn nhân ở độ sâu 700 m, tính từ cửa hầm.
Tuy nhiên, nạn nhân này đã tử vong, hiện vẫn còn một nạn nhân chưa được tìm thấy.